Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều nay tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với đồng chí Uông Dương.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch Ủy ban Toàn quốc Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân Trung Quốc.
Đồng chí Uông Dương nhiệt liệt đón tiếp Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đánh giá cao mối tình đoàn kết hữu nghị truyền thống Việt Trung.
Do Chủ tịch Mao Trạch Đông, Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhiều thế hệ lãnh đạo tiền bối hai nước dày công vun đắp.
Hai nhà lãnh đạo cũng bày tỏ vui mừng và đánh giá cao những kết quả đạt được.
Thông qua các hoạt động hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Toàn quốc Chính hiệp Trung Quốc thời gian qua.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chuyển lời chào và chúc sức khỏe của đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đồng chí Uông Dương. Qua đó, Chủ tịch Quốc hội trân trọng mời đồng chí Uông Dương.